Trong lúc neo đậu tại bến cảng chuẩn bị cho chuyến ra khơi đầu năm, tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bốc cháy dữ dội trong đêm.
Nguy cơ cháy lan sang nhiều tàu khác của ngư dân.
Khoảng 21 giờ tối qua mùng 5 Tết Nguyên đán, tàu cá QNG 90667TS neo tại cảng Trà Bồng bốc cháy dữ dội.
Hơn 2.000 lít dầu diesel cùng với nhiều nhu yếu phẩm chuẩn bị ra khơi đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Do địa hình phức tạp và thời tiết biển động, mưa gió nên việc tiếp cận chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Tàu cháy lan rộng và nguy cơ cháy lan sang hàng chục tàu thuyền lân cận.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Bình Sơn cùng với biên phòng, dân quân tại chỗ đã nỗ lực khoanh vùng.
Dập tắt đám cháy. Đến 23 giờ, đám cháy được khống chế, không lan rộng, tàu cá cũng bị thiêu rụi hoàn toàn, thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được ngành chức năng điều tra và làm rõ.